Cảm ơn quý vị đã thức dậy sớm để đồng hành cùng với chúng tôi trong chương trình An ninh ngày mới sáng nay. Còn bây giờ chúng ta sẽ cùng mở đầu chương trình ngày hôm nay với những tin tức cập nhật lúc 6 giờ sáng. Thưa quý vị, vào ngày hôm qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Đức, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã thực hiện.
Lệnh bắt khẩn cấp đối với Dương Vân Phương, 31 tuổi, trú tại xã Bình Ba, nghi can trong vụ án dùng dao dọc giấy.

không chỉ gối tựa nguyễn phúc bảo duy còn làm được hơn một trăm linh mẫu gối truyền thống khác của việt nam

sản phẩm của chàng trai chính ít cũng được xuất khẩu đi các nước như nhật bản hàn quốc

Một số tin tức giao thông đáng chú ý.
Mặc dù xe ưu tiên đã hú còi nhưng tài xế xe con lại coi như không nghe thấy và cứ đi chặn trước xe ưu tiên.
Đây thực sự là vấn đề gây bức xúc trong dư luận và tình trạng này thể hiện văn hóa giao thông còn rất kém của một bộ phận người dân khi tham gia giao thông.
Và clip sau đây chúng tôi chia sẻ là một ví dụ.

Vâng, điều 22 Luật Giao thông Đường bộ quy định các loại xe ưu tiên bao gồm xe chữa cháy đi làm nhiệm vụ, xe quân sự, xe của lực lượng công an đi làm nhiệm vụ khẩn cấp, đoàn xe có lực lượng cảnh sát dẫn đường, xe cứu thương đang thực hiện nhiệm vụ cấp cứu.
Với các phương tiện trên đường, khi có tín hiệu của xe ưu tiên thì người tham gia giao thông phải nhanh chóng giảm tốc độ, tránh hoặc dừng lại sát lề đường bên phải để nhường đường.
Vâng, không được gây cản trở xe được quyền ưu tiên.
Luật đã quy định rõ ràng, nhưng không phải tất cả những người khi tham gia giao thông đều chấp hành khi gặp tình huống này trên đường.
Việc chúng ta nhường đường cho xe ưu tiên không chỉ là tuân thủ đúng quy định của pháp luật mà còn thể hiện văn hóa tham gia giao thông một cách nhân văn và lịch sự.
Sau đây thì tiểu mục An toàn giao thông sẽ tiếp tục với những tin tức khác.
Vâng. Nhằm tránh chốt nồng độ cồn của cảnh sát giao thông thì tài xế ô tô đã đi đường tắt và gây ra tai nạn tại ngã tư Hàn Thuyên, phường Hòa Cường Bắc, quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng.
Tài xế Thái Phương, sinh năm 1979, trú tại phường Hòa Xuân, quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng, điều khiển xe ô tô Toyota Innova biển kiểm soát 43A 27615 đi hướng đường Lê Thanh Nghị.
Khi đến ngã tư Hàn Thuyên thì xảy ra va chạm với xe máy biển kiểm soát 77 F1.
Do Nguyễn Duy Bảo sinh năm 1996 điều khiển. Tài xế này sau đó không làm chủ được tốc độ đã tiếp tục chạy thêm một đoạn và đâm thẳng lên lề đường.
Tài xế cho biết là tiệc tùng với bạn bè nên điều khiển xe đi hướng Lê Thanh Nghị rẽ vào Hàn Thuyên về nhà tại Hòa Xuân để tránh chốt nồng độ cồn của lực lượng cảnh sát giao thông công an thành phố.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã tiến hành kiểm tra nồng độ cồn đối với tài xế trên và qua kiểm tra thiết bị đo nồng độ cồn hiển thị số là 1,201 mg trên 1 lít khí thở.
Thưa quý vị và các bạn, trong thời gian vừa qua tại đoạn đường Nguyễn Xiển hướng về phía Linh Đàm thuộc quận Thanh Xuân, Hà Nội xuất hiện tình trạng người tham gia giao thông đi ngược chiều, thậm chí là tràn lên vỉa hè, nhất là vào khung giờ cao điểm như đầu giờ sáng và cuối giờ chiều.
Nhiều trường hợp đã bị lực lượng chức năng xử lý, thế nhưng tình trạng này vẫn đang diễn ra, tiềm ẩn nhiều nguy cơ gây mất an toàn giao thông.
Cả đoàn người nối đuôi nhau đi ngược chiều tại đoạn đường Nguyễn Xiển bất chấp biển cấm.
Và khi phát hiện bóng dáng lực lượng chức năng đang xử lý, nhiều người lập tức chống đối bằng nhiều cách khác nhau như thế này.
Một là người ta dắt bộ thành đoàn để đi vào các ngõ gần đó. Và thứ hai nữa là người ta lại quay đầu và đi theo hướng của mình nhưng dẫn ra rất là nguy hiểm.
Khi quay đầu thì sẽ không quan sát được cái chiều đi.
mỗi ngày người ta sẽ đi theo hướng của mình nhưng dẫn ra rất là nguy hiểm
Có cả chục cho tới hàng trăm phương tiện đi ngược chiều tại khu vực này.
Nhiều người chỉ vì sự thuận tiện, nhanh chóng mà quên đi sự nguy hiểm cho chính mình và cho các phương tiện tham gia lưu thông đúng chiều.
Đến khi bị lực lượng chức năng xử lý, ai cũng tìm đủ lý do để biện minh cho mình. Chủ quan tiện mình đi thôi. Thì em đi ở đây thì.

Đến nay, hơn 300 phương tiện đã bị lực lượng chức năng xử lý với lỗi đi ngược chiều. Thứ nhất là cái lượng người tham gia giao thông đông dẫn đến ùn tắc, người dân thì lại ùn sang phía bên đi ngược chiều và đi thêm hè. Thì
đến khi bị lực lượng chức năng xử lý ai cũng tìm đủ lý do để bị minh cho mình

Tá Nguyễn Văn Đức, Phó trưởng Công an thành phố Chí Linh, tỉnh Hải Dương. Trước đó, trong khoảng thời gian từ tháng 6 năm 2019 đến tháng 10 năm 2019 trên địa bàn thành phố Chí Linh xảy ra một số vụ trộm cắp xe máy.
Các đối tượng chủ yếu sử dụng xe ô tô bán tải đi trộm cắp và chỉ nhắm vào xe đắt tiền tay ga.
Qua rà soát, rà dựng thì chúng tôi xác định là cái ổ nhóm này là đối tượng ở người Quảng Ninh, Đông Triều Quảng Ninh.
Qua các công tác nghiệp vụ thì chúng tôi đã xác lập cái chuyên án đấu tranh để đấu tranh triệt phá cái băng nhóm này.
Thì qua cái thời gian hơn 2 tháng, chúng tôi đã phối hợp với các đơn vị như Phòng Cảnh sát Hình sự, Cục Cảnh sát Hình sự của Bộ Công an.
Và đã triệt phá thành công chuyên án và đã điều tra khám phá làm rõ hơn 30 vụ trộm cắp xe máy trên địa bàn tỉnh Hải Dương, địa bàn tỉnh Bắc Ninh, tỉnh Bắc Giang và tỉnh Hưng Yên.
Đây chỉ là một trong hàng chục vụ án mà Thiếu tá Đức đã trực tiếp lãnh đạo chỉ đạo các đội nghiệp vụ xử lý.
Trên cương vị Phó Thủ trưởng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an.
Phố Chí Linh, tỉnh Hải Dương. Một địa bàn mới, một cương vị mới cũng đặt ra không ít áp lực và thách thức với Thiếu tá Nguyễn Văn Đức.
Thế nhưng bằng kinh nghiệm 11 năm công tác tại đội cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội, công an huyện Kinh Môn và 5 năm làm đội trưởng.
Cách quản lý lãnh đạo của anh lại chính là sự chia sẻ về kinh nghiệm và lòng nhiệt huyết với nghề.
Trong quá trình là cán bộ rồi là chỉ.
Huy đội thì tôi cũng đã trải qua rất là nhiều những cái vụ việc cũng như là những cái vụ án và những cái gian truân vất vả của các đồng chí cán bộ chiến sĩ ở trong đội.
Đến nay thì khi được bổ nhiệm là Phó trưởng Công an thành phố Chí Linh phụ trách cơ quan điều tra thì tôi cũng rất là chia sẻ, bởi vì là đã từng bản thân tôi đã từng trải qua rồi.
Rất chia sẻ, rất hiểu và cũng có những cái kinh nghiệm cụ thể từ bản thân tôi để truyền đạt hướng dẫn.
Và đặc biệt là cái truyền lửa cho.
Anh em cán bộ chiến sĩ trẻ.
Đồng chí Thiếu tá Nguyễn Minh Đức là một người lãnh đạo trẻ, có bản lĩnh chính trị cao.
Dám nghĩ, dám làm, dám chịu trách nhiệm trước tập thể và ban lãnh đạo.
Trong công việc thì đồng chí Thiếu tá Nguyễn.

Phương pháp làm việc khoa học, đúng nguyên tắc trong công tác lãnh đạo.

những hay ảnh vừa rồi thì cũng khép lại chiều nay trái tim của mình là

những thương hiệu về tình yêu của mình
những kẻ thương mơ trong mọi người